Từ hôm nay 23 tháng 2, các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long sẽ bước vào đợt cao điểm xâm nhập mặn thứ hai của tháng này.
So với đợt đầu tháng, ranh mặn sẽ vào ít hơn từ 3 đến 5 km.
Cao điểm xâm nhập mặn đợt này sẽ kéo dài 3 ngày từ 23 đến 25 tháng 2.
Trên các sông Vàm Cỏ Đông và Vàm Cỏ Tây, danh mặn 4 gram một lít.
Đây là mức mà cây lúa không thể chịu được, mặn sẽ lấn sâu vào 80 90 km.
Sau ngày 25 tháng 2, độ mặn sẽ giảm dần trên các sông.
Khoảng từ ngày 29 tháng 2 đến mùng 6 tháng 3, nguồn nước ngọt có khả năng xuất hiện.
Ở khu vực cách biển khoảng 50 km trở lên, người dân cần tranh thủ lấy và tích trữ nước ngọt.